Tượng là cán bộ ngân hàng có liên quan. Đối tượng Nguyễn Lê Thanh Tú, người cầm đầu đường dây sử dụng con dấu giả, chữ ký giả của chủ tài khoản để làm các ủy nhiệm chi giả mạo qua mặt hệ thống kiểm soát của ngân hàng để thực hiện giao dịch chuyển tiền, chiếm đoạt tài sản lên tới hàng chục tỷ đồng. Để làm được điều này, Tú đã cấu kết với đối tượng Đoàn Lê Chí Viễn là cán bộ ngân hàng BIDV chi nhánh Trường Sơn, thành phố Hồ Chí Minh để mua thông tin khách hàng với giá từ 10 đến 15 triệu trên một bộ hồ sơ. Nhằm có được thông tin của nhiều ngân hàng khác nhau, Viễn đã lập đường dây với một số cán bộ ngân hàng khác để lấy thông tin bán cho Tú. Hiện tại là những thông tin được bảo mật tại ngân hàng, nhưng mà vì mục đích tư lợi cá nhân thì em cũng đã dùng những thông tin đó để kiếm thu nhập cho bản thân. Qua các mối quan hệ của bạn bè của em làm việc tại ngân hàng khác và cũng bạn bè của các bạn trong ngân hàng chi nhánh với em, thì em trao đổi về việc thỏa thuận về việc cung cấp thông tin và sẽ gửi lại chi phí cho các bạn đó. Em cung cấp khoảng 6 ngân hàng, 6 thông tin từ 6 ngân hàng và tổng số lượng cán bộ tham gia khoảng 8 người. Tháng 6 năm 2020, quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố các đối tượng thêm tội mua bán công khai hóa trái phép thông tin tài khoản ngân hàng. Đây là tội danh mới trong Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Trên toàn quốc chưa khởi tố được bất cứ vụ án nào với tội danh này. Thông qua vụ án này thì cũng có xuất hiện một số những cái thủ đoạn tội phạm có thể cũng là lần đầu tiên xảy.
Vụ án xảy ra lần này một lần nữa cho thấy việc quản lý giao dịch, quản lý tài khoản của hệ thống các ngân hàng tại Việt Nam còn nhiều kẽ hở, đặc biệt là đạo đức của mỗi cán bộ ngân hàng nếu không được chú trọng rất dễ nảy sinh ý đồ xấu.
Phòng ngừa cái hoạt động này, chúng tôi cho rằng là cái yếu tố mấu chốt rất quan trọng, yếu tố cán bộ. Vậy là cán bộ coi như là ngân hàng, đặc biệt là cán bộ các ngân hàng thương mại hiện nay đang trực tiếp vào giao dịch với khách hàng ấy, coi như là phải luôn luôn là phải có giữ vững được cái lập trường.
cái thứ hai nữa là phải giữ vững được lập trường
Luôn luôn là phải trau dồi, coi như là phải cập nhật các cái kiến thức hoạt động ngân hàng, nhất là những cái tính năng và cái kỹ thuật liên quan nghiệp vụ và phòng ngừa. Và cái thứ ba nữa là anh em cũng phải trao đổi để có cái kinh nghiệm để mình có cái phản ứng và nhận biết những cái dấu hiệu tội phạm.
Ngày 24 tháng 6, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ công bố quyết định khen thưởng cho tập thể và cá nhân thuộc Công an tỉnh Phú Thọ trong công tác đấu tranh truy bắt tội phạm, góp phần bảo vệ an ninh, an toàn hoạt động ngân hàng.
Qua vụ án này, một lần nữa nhấn mạnh về công tác quản lý nhân sự cũng như đưa ra bài toán đối với ngành ngân hàng, phải tính toán tới bài toán kiện toàn hệ thống công nghệ lõi, nâng cao tính bảo mật và kiểm soát rủi ro. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới. Biên tập viên sau đây sẽ chuyển tới quý vị những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các trang báo số ra sáng ngày hôm nay. Xin mời anh Thế Cương. Xin được cảm ơn chị Mỹ Hạnh.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay thì là ngày 28 tháng 6, ngày gia đình Việt Nam, và trên báo Công an Nhân dân ngày hôm nay thì có đăng tải bài viết với tựa đề Gia đình Việt Nam 28 tháng 6 giữ gìn văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình, nhấn mạnh việc giữ gìn phát huy truyền thống văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình, lựa chọn chủ đề Ngày gia đình Việt Nam 2000.
Bài viết nhấn mạnh đây là chủ đề có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hiện tại, ảnh hưởng không nhỏ đến các giá trị đạo đức truyền thống tốt đẹp của dân tộc, nhất là văn hóa ứng xử gia đình. Chủ đề này.
Phù hợp với quan điểm của Chủ tịch Hồ Chí Minh về vai trò của gia đình, người khẳng định quan tâm đến gia đình là đúng vì nhiều gia đình cộng lại mới thành xã hội, gia đình tốt thì xã hội mới tốt, xã hội tốt thì gia đình càng tốt hơn, hạt nhân của xã hội là gia đình.
Và từ năm 2020 thì chủ đề giữ gìn và phát huy truyền thống văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình vẫn được giữ từ năm 2019 và Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã hướng dẫn các tỉnh thành phố trên cả nước triển khai nhiều hoạt động thiết thực nhằm lan tỏa tình thương, chia sẻ.

Trong đó những chính sách nổi bật như chỉ còn 3 trường hợp viên chức có biên chế suốt đời, kéo dài thời hạn tối đa của hợp đồng làm việc xác định thời hạn với viên chức lên 60 tháng.
Thông tin chi tiết được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày 25 tháng 6.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, hợp đồng làm việc không xác định thời hạn chỉ còn được áp dụng với 3 trường hợp là viên chức được tuyển dụng trước ngày 1 tháng 7 năm.
2020, cán bộ công chức chuyển thành viên chức, người được tuyển dụng làm viên chức làm việc tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Trước đây, theo quy định của luật viên chức 2010 thì sau khi viên chức đã được thực hiện xong hợp đồng xác định thời hạn và tiếp tục ký hợp đồng sẽ được ký hợp đồng không xác định thời hạn, thường gọi là biên chế suốt đời.
Cũng từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, theo quy định mới của luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Thì hợp đồng làm việc xác định thời hạn có là hợp đồng mà trong đó hai bên xác định thời hạn, thời điểm chấm dứt hiệu lực của hợp đồng trong khoảng thời gian từ đủ 12 tháng đến 60 tháng.
Theo quy định hiện hành tại Luật viên chức 2010 thì hợp đồng làm việc xác định thời hạn là hợp đồng mà trong đó hai bên xác định thời hạn, thời điểm chấm dứt hiệu lực của hợp đồng trong khoảng thời gian từ đủ 12 tháng đến 36 tháng.
Tiền điện tăng phi mã, thêm những bất cập cần điều chỉnh.
Đây là nhan đề bài viết đăng trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày 23 tháng 6.
Bài viết đề cập đến việc nhiều khách hàng ở các tỉnh thành phản ánh hóa đơn tiền điện.
Thời gian nắng nóng vừa qua tăng cao, thậm chí tăng gấp đôi, gấp ba.
Cá biệt có trường hợp chỉ số điện tăng gấp 33 lần so với tháng trước.
Trước những thắc mắc của khách hàng, ngành điện đã có những lý giải về vấn đề này là do nắng nóng.
Do nhu cầu sử dụng thiết bị làm mát tăng cao.
Cùng với đó là do cách tính giá điện theo bậc mà ngành điện đang áp dụng.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng cùng với việc tiếp tục công khai minh bạch trong mua bán kinh doanh điện.
Tình trạng bù chéo, những bất cập về biểu tính giá điện tồn tại từ lâu.
Đã tới lúc cần sửa phù hợp với điều kiện thực tế, tỷ trọng dùng điện giữa các hộ.
Nhất là khi số hộ tiêu thụ dưới 50 kwh đã ít hơn trước.
Mặc dù những bất hợp lý này thì đã được đề cập nhưng đến nay thì vẫn chưa được sửa đổi.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với bản tin sáng phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy, xin mời anh Quang Huy.
Mở đầu ngày hôm nay là một số cập nhật về văn hóa văn nghệ.
Chiều 27 tháng 6, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm phối hợp với Ban Tuyên giáo Thành ủy.
Tổ chức chương trình đối thoại văn hóa với chủ đề.
Giải pháp giữ gìn và phát triển bản sắc văn hóa.
Hướng tới xây dựng thành phố Hồ Chí Minh thành phố văn hóa.
Chương trình có sự tham gia của lãnh đạo thành phố.
Và các chuyên gia, các nhà quản lý, văn nghệ sĩ, phóng viên báo chí.
Trên lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Đối thoại văn hóa là chương trình mang tính sáng tạo của thành phố.
nhằm cụ thể hóa chủ đề năm hai nghìn hai mươi bốn
Là năm đẩy mạnh các hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Thúc đẩy hoạt động văn hóa của thành phố phát triển năng động.
Đây là diễn đàn trao đổi bàn luận những vấn đề cốt lõi.
Về thực trạng các mặt đời sống.
Đang tác động đến môi trường văn hóa, đến cuộc sống của người dân thành phố.
Qua đó nhằm thông tin những chủ trương chính sách của thành phố.
Cũng như lắng nghe ghi nhận ý kiến của các chuyên gia, các nhà quản lý.
Và người dân liên quan đến lĩnh vực này.
Phát triển văn hóa xã hội đồng bộ với phát triển kinh tế, giải pháp lớn. Còn sau đó trong 3 chương trình đột phá và một chương trình trọng điểm phát triển thành phố 5 năm 10 năm tới thì có chương trình đột phá phát triển nhân lực và văn hóa thành phố Hồ Chí Minh. Tại buổi đối thoại, các đại biểu đã được lắng nghe nhiều ý kiến trao đổi.
Về những thuận lợi khó khăn trong xây dựng nền tảng văn hóa ứng xử.
Giữ gìn văn hóa bản sắc dân tộc trong thời kỳ hội nhập quốc tế.
Điển hình như chị Phùng Thị Diệu Hương.
Phó Bí thư Thường trực Ban cán sự Đoàn Đại học Quốc gia Tp hcm.
Với góc nhìn của một người trẻ về điểm mạnh, điểm yếu của thanh niên thế hệ mới.
Về ý thức trách nhiệm của thanh niên.
Trong việc xây dựng cho bản thân vốn văn hóa, bản lĩnh trong thời kỳ hội nhập.
Như ông Lê Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo.
Về việc xây dựng văn hóa giao tiếp ứng xử của học sinh, sinh viên.
Trong học đường và môi trường xã.
Hội. Với cái vai trò giám sát phản biện xã hội.
Cũng như là tuyên truyền vận động người dân của Mặt trận Tổ quốc đoàn thể.
Thì chúng tôi cũng hết sức đồng hành cùng với Đảng, chính quyền.
Các cấp để làm sao nghị quyết Đảng đi vào cuộc sống.
Cũng như việc tổ chức thực hiện của chính quyền.
Phải lắng nghe được tiếng nói của người dân.
Đồng thời đóng góp hiến kế với những cái tồn tại.
Hoặc là những cái vấn đề mà chưa phù hợp thực tiễn.
Chương trình đối thoại cũng đã thảo luận làm rõ vai trò của văn học nghệ thuật.
Trong việc góp phần gìn giữ văn hóa bản sắc.
Cũng như nguyện vọng, mong muốn của những người làm nghệ thuật.
Trong việc tạo điều kiện phát huy các giá trị mang bản sắc văn hóa dân tộc.
Sau buổi đối thoại này, các chương trình đối thoại văn hóa.
Dự kiến sẽ được tổ chức định kỳ hàng tháng.
Với những nội dung và chủ đề khác nhau.
Chuyển sang một số thông tin về an ninh trật tự khác.
Tối qua ngày 27 tháng 6, Công an phường 17 quận Gò Vấp, tp hcm.
Đã có mặt tại hiện trường chiếc xe ô tô bị cháy.
Để lập biên bản vụ việc và hướng dẫn lái xe.
Làm các bước cần thiết để làm thủ tục bảo hiểm xe.
Khoảng 19 h 45 phút, chiếc xe biển thành phố Hồ Chí Minh hiệu Ford EcoSport.
Đang lưu thông trên đường Nguyễn Oanh hướng từ quận 12 về quận Gò Vấp.
Khi đến trước số nhà 321 Nguyễn Oanh thuộc phường 17 quận Gò Vấp.
Thì bất ngờ chết máy dừng khựng lại đột ngột.
Ngay lập tức phía nắp capo bốc khói.
Lúc này trên xe có hai người, thấy vậy đã nhanh chóng xuống xe mở nắp capo.
Thì lửa bùng phát ra ngoài.
Ngoài dùng bình chữa cháy mini thì một số người dân cũng đem bình chữa cháy.
Loại lớn ra hỗ trợ dập lửa.
Lái xe cho biết xe vừa mới lăn bánh được vài cây số thì xảy ra sự cố.
Trước đó xe thường xuyên sử dụng và không có dấu hiệu bất thường.
Theo ghi nhận, toàn bộ dây điện, dây dẫn động cơ và phần nhựa bị cháy hoàn toàn.
Theo nhận định của tài xế, nguyên nhân rất có thể do chập điện.
Và xe có mua bảo hiểm nên đã liên lạc được với công ty bảo hiểm.
Nhưng gần một giờ vẫn chưa có nhân viên nào tới hiện trường.
Thưa quý vị, vừa qua Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Tiền Giang.
Đang phối hợp với đoàn thanh niên các đơn vị.
Là trường Đại học Cảnh sát Nhân dân, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và huyện đoàn hai huyện Châu Thành và Cai Lậy.
Tổ chức lễ ra quân thực hiện chiến dịch hành quân xanh.
Khối lực lượng vũ trang tỉnh Tiền Giang năm hai nghìn.
Tham gia hội thi gồm có các đội của các đơn vị.
Đến từ khối xây dựng lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Theo quy định của ban tổ chức, mỗi đội phải thực hiện những món ăn.
Phù hợp với phong tục tập quán của người Việt Nam.
Đảm bảo các tiêu chí ngon, đủ chất dinh dưỡng, trình bày đẹp mắt.
Thuyết trình lưu loát, đảm bảo thời gian và chi tiêu hợp lý.
Với sự nhanh nhẹn, khéo léo, sáng tạo, các đội đã hoàn thành.
Phần thi bữa cơm gia đình với những món ngon Nam Bộ.
Đậm đà bản sắc phương Nam, giàu chất dinh dưỡng.
Cùng với đó, phần thuyết minh về các món ăn được các đội.
Thể hiện sinh động, hấp dẫn, đi vào trọng tâm của chủ đề hội thi.
Hội thi nấu ăn đã tạo ra sân chơi bổ ích, không khí giao lưu.
Vui tươi phấn khởi giữa đoàn viên, hội viên và công đoàn viên trong khối.
Hoạt động này cũng nhằm giúp các cán bộ chiến sĩ các đơn vị.
Tham gia chia sẻ kinh nghiệm xây dựng gia đình hạnh phúc bền vững.
Thưa quý vị, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công đoàn khối xây dựng.
Lực lượng công an thành phố Cần Thơ vừa tổ chức hội thi nấu ăn.
Với chủ đề bữa cơm gia đình chào mừng Ngày gia đình Việt Nam ngày 28 tháng 6.
Chiến dịch Hành quân xanh khối lực lượng vũ trang của tỉnh Tiền Giang.
Năm 2020 tổ chức trên địa bàn 6 xã thuộc hai huyện Châu Thành và Cai Lậy.
Có 340 đoàn viên thanh niên tham gia, thời gian 3 tuần từ ngày 26 tháng 6.
Đến ngày 17 tháng 7, trong đó có 280 sinh viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Phối hợp đoàn thanh niên công an tỉnh, đoàn viên thanh niên cơ sở để hoạt động thực tế.
Trong chiến dịch Hành quân xanh, đoàn viên tham gia sẽ thực hiện ba cùng.
Cùng ăn cùng ở cùng làm với nhân dân, thực hiện công tác dân vận, vận động nhân dân.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân đoàn kết.
Xây dựng đời sống văn hóa và chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Tham gia cùng chính quyền công an địa phương và các đoàn thể quần chúng.
Thực hiện công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự và giải quyết các vấn đề an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp tục với một câu chuyện đời sống, thưa quý vị, Cà Mau với đặc trưng sông nước.
Vào bờ biển dài, từ lâu vốn nổi tiếng khắp cả nước bởi những làng làng nghề làm cá khô.
Từ những làng nghề này thì việc tạo cầu nối giữa biển và bờ thông qua phát triển hậu.
Cần nghề cá để tạo việc làm cho phụ nữ đã được triển khai hiệu quả trong thời gian qua.
Tận dụng thế mạnh về kinh tế biển của địa phương, gia đình chị Thái Thị Phấn.
Ở thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau đã mạnh dạn mở dịch vụ.
Thu mua chế biến hải sản được 10 năm nay.
Để có thể cung cấp số lượng lớn cá khô cho thị trường trong và ngoài tỉnh.
Chị Phấn vận động các chị em phụ nữ tại khóm 4 hợp tác thành lập tổ phụ nữ.
Làm cá khô thương phẩm, tăng thu nhập cho bản thân và gia đình.
Theo mùa, theo nước.
Có cái gì mình mần cái đó. Dạ.
Mùa mưa thì cũng hơi cực, thì cũng như giờ.
Mùa mưa thì mình mần mình để đó.
Nắng thì mình đem ra phơi.
Hả, đem ra có lỡ mưa thì mình rinh y dĩ vô kho.
Ở xứ biển thì mình mần khô.
Nhà biển thì có chỉ cá.
Thì giờ mình ở đây mình cũng đeo ở đây thôi.
Mình mần lâu năm rồi.
Mối với má cũng có.
Với vai trò làm đầu mối, chị Phấn đi thu mua cá biển từ các ghe đánh bắt.
Sau đó tập hợp chị em lại để sơ chế.
Làm cá khô.
Các loại bán ra thị trường.
Tiền công trả theo sản phẩm.
Nên chị em có thêm thu nhập.
Cũng từ lợi thế của xã biển.
Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Khánh Hội, huyện U Minh.
Đã vận động chị em xây dựng các dịch vụ thu mua hải sản.
Vá lưới và đầu tư buôn bán sản phẩm hải sản khô.
Đơn cử như tổ hợp tác làm cá khô Hương Quê.
Được thành lập tại ấp Lung Ranh, xã Khánh Hội.
Đã giải quyết được việc làm cho nhiều lao động.
Tại khu tái định cư này.
Có nước thì có cái gì là út cân gì mà.
Mà không có thì cũng không.
Ngày vài chục ngàn gì.
Ngày năm sáu chục, ba bốn chục cũng.
Cá ít thì bán ít, cá nhiều thì bán nhiều.
Khi cá nhiều thì bằng được 70, 60.
Thì gạo thóc đặng nhà.
Chứ đây đâu có làm nghề gì đâu.
Thì cá không chứ đâu có làm gì đâu.
Ngoài việc là chồng, người thân trong gia đình đi biển.
Thì tất cả hội viên phụ nữ ở đó không có việc làm ổn định.
Chính vì vậy mà Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Khánh Hội.
Chọn xây dựng cái.
Mô hình phát triển kinh tế.
Bằng cách là chế biến hải sản khô.
Để hợp lệ với tình hình thực tế.
Thứ nhất là cái nguồn nguyên liệu đầu vào của nó ổn định.
Thứ hai là cái đầu ra.
Và việc thứ ba nữa là tạo cái thu nhập.
Cũng như nâng cái đời sống kinh tế của chị em phụ nữ.
Ở đó có điều kiện để phát triển.
Thông qua các hoạt động hỗ trợ phụ nữ vùng biển phát triển kinh tế.
Đã khơi dậy tinh thần khởi nghiệp cho nhiều hội viên phụ nữ.
Giúp họ có việc làm ổn định.
Tăng thu nhập, vươn lên giảm nghèo.
Bên cạnh đó góp phần hỗ trợ tích cực cho nghề vươn khơi đánh bắt.
Nhằm nâng cao ý thức tự giác chấp hành luật giao thông đường bộ của người tham gia giao thông.
Thời gian qua thì công an tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Lập chốt để phát hiện xử lý các hành vi vi phạm trật tự giao thông trên địa bàn.
Và đặc biệt là xử lý nghiêm đối với hành vi sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Người thanh niên này tham gia giao thông trên đường.
Tuy nhiên lại không mang theo giấy tờ đầy đủ.
Và khi được hỏi, lại đưa ra những lý do hết sức mơ hồ. Bạn cho biết lý do vì sao mà bạn đi ra đường mà lại không mang theo đầy đủ giấy tờ để tham gia giao thông vậy? Thì cái này tôi nghĩ là đi thể thao thì cầm theo thì nó không được an toàn cho lắm nên tôi để ở nhà.
Ngoài việc người dân tham gia giao thông còn chưa ý thức được về việc.
Phải đảm bảo đầy đủ giấy tờ.
Khi đi trên đường.
Thì vẫn có những lái xe đã uống rượu bia.
Nhưng vẫn điều khiển tay lái.
để xem tình hình như thế nào
Ra không đi đâu, chạy đến đấy để xem tình hình như nào. Đi về thôi, cái này thì sai thì chấp nhận thôi, không có vấn đề gì. Trong thời gian qua trên địa bàn Lạng Sơn.
Chúng tôi cũng đã, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Tuy nhiên qua thực tế công tác thì.
Trên địa bàn thì vẫn tình trạng người tham gia giao thông.
Sử dụng rượu bia, trong cơ thể có nồng độ cồn.
Khi tham gia giao thông thì cũng còn diễn ra khá là phổ biến.
Trong đợt cao điểm tổng kiểm soát.
Trong vòng một tháng.
Lực lượng giao thông tỉnh Lạng Sơn có kiểm tra.
Xử lý trên 400 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó thì chủ yếu đối tượng vi phạm là người điều khiển xe mô tô.
Thế thì qua cái kết quả xử lý như vậy.
Chúng tôi có thể nhận thấy là.
Đánh giá là cái tình trạng vi phạm về nồng độ cồn trên địa bàn.
Vẫn còn có chiều hướng là diễn biến phức tạp.
Thời gian tới, cùng với tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao ý thức tự giác chấp hành luật giao thông đường bộ của người dân.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Sẽ tăng cường sử dụng thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Để ghi lại những hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua đó nhằm răn đe, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Góp phần hạn chế mức thấp nhất tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn.
Đằng sau những chiến công hiển hách của người chiến sĩ công an nhân dân.
Không thể không kể đến vai trò đặc biệt quan trọng của hậu phương.
Nơi mái ấm gia đình.
Bởi gia đình ấm no hạnh phúc là nền tảng tạo động lực tinh thần.
Để các chiến sĩ yên tâm công tác.
Vâng, trong lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Thì nhiều gia đình có vợ hoặc chồng.
Hoặc cả hai vợ chồng đều công tác trong lực lượng.
Hiểu, chia sẻ và giúp đỡ nhau hoàn thành nhiệm vụ.
Là cách mà họ đối mặt và khắc phục khó khăn trong cuộc sống hôn nhân.
Trở thành một gia đình tiêu biểu.
Gia đình đại úy Hà Phước Tuân.
Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Sơn Trà là một điển hình như vậy.
Hơn 9 năm gắn bó với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Hơn ai hết, Đại úy Hà Phước Tuân.
Là người thấu hiểu rõ nhất tính chất công việc.
Bất kể giờ giấc, thời gian.
Đồng chí phải có mặt trực tiếp đấu tranh.
Bám sát đối tượng trong suốt mấy tuần liền.
Đó là chưa kể những hiểm nguy đang chờ phía trước.
Và bản thân đồng chí Tuân.
Cũng đã từng đối diện với nguy cơ phơi nhiễm.

Trong lúc khó khăn ấy.
Đồng chí vẫn luôn lạc quan.
Và nỗ lực chỉ huy, khám phá thành công nhiều chuyên án.
Bởi anh đã được tiếp thêm động lực.
Từ chính đồng nghiệp.
Và cũng là người vợ.
Đồng hành trong suốt hành trình 9 năm ấy.
Mình cũng thông cảm được.
Với tính chất và nghề nghiệp của chồng.
Nên luôn động viên.
Và chia sẻ với anh.
Khuyên anh là cố gắng.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thực hiện tốt phương châm.
Vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Xứng đáng với danh hiệu.
Người chiến sĩ công an nhân dân.
Như Bác Hồ đã từng nói.
Quá trình đấu tranh chuyên án thì.
Đối với một số dự án lớn.
Bắt buộc chúng tôi phải theo dõi đối tượng.
Trong một thời gian dài.
Vì đối tượng ma túy thì hoạt động hầu như về đêm.
Nên là chúng tôi hầu như là.
Xa nhà thường xuyên.
Cái việc mà tiếp xúc gặp gỡ.
Và chăm lo cho con cái.
Thì rất là ít cho mặt thời gian.
Khi mà đánh xong án.
Về lại với gia đình.
Thì điều đó như là một hạnh phúc vỡ òa.
Vui và hạnh phúc.
Bởi lẽ khoảng thời gian cùng vợ.
Cùng hai đứa con trai kháu khỉnh sum vầy.
Bên mâm cơm gia đình.
Là điều không hề dễ dàng.
Chính sự đồng cảm.
Sẻ chia niềm vui.
Và cả nỗi buồn.
Giữa bộn bề lo toan cuộc sống hôn nhân.
Và công việc.
Đã giúp anh chị vượt qua trở ngại.
Trở thành điểm tựa cho nhau.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục vun đắp tình thương.
Trách nhiệm trong việc nuôi dạy con cái.
Và xây dựng gia đình đầm ấm.
Đằng sau đồng chí Tuân là có gia đình.
Vợ của đồng chí Tuân.
Cũng là nữ chiến sĩ công an.
Làm công tác ở công an thành phố.
Cho nên là cũng hiểu được.
Cái khó khăn gian khổ và chia sẻ với chồng.
Thì chính điều đó.
Nó cũng tạo cái động lực.
Và hình thành một gia đình tiêu biểu xuất sắc.
Bản thân đồng chí Tuân luôn luôn là.
Những đồng chí đạt danh hiệu.
Rất là cao.
Trong công tác thi đua hàng năm.
Đồng chí được Bộ Công an.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân quận khen tặng cá nhân.
Và tập thể đội ma túy rất nhiều lượt.
Luôn háo hức trở về.
Đó là nhà.
Có những người yêu thương.
Đó là gia đình.
Có được cả hai.
Đó là hạnh phúc.
Đối với anh Tuân và chị Thảo.
Niềm hạnh phúc của họ còn là lớn lao hơn.
Và khi cuộc sống thêm bình yên.
Người dân hạnh phúc.
Thì khi đó người chiến sĩ công an.
Mới hoàn thành nhiệm.
Vụ gia đình mình.
Mới thực sự là hạnh phúc.
Sau giãn cách xã hội.
Để phòng chống đại dịch covid 19.
Du lịch của tỉnh Bình Định mau chóng.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Theo thống kê của Sở Du lịch.
Trong 6 tháng đầu năm.
Thì ước tính đón được 252 lượt khách.
Tăng gấp gần 3 lần so với tháng trước.
Doanh thu ước đạt.

Tăng hơn hai lần.
Theo sở du lịch.
Bình Định thời gian tới ngành du lịch.
Tỉnh sẽ tổ chức chương trình giới thiệu.
Điểm đến trong liên minh kích cầu du lịch 4.
Tỉnh Bình Định, Phú Yên, Gia Lai, Đắk Lắc.
Và dự kiến mở rộng thêm.
Tỉnh Quảng Ngãi, Con Tum.
Tùy theo diễn biến tình hình dịch covid 19.
Sẽ xem xét thực hiện các đề án kế hoạch.
Tổ chức hội thảo, chương trình khảo sát.
Xúc tiến quảng bá để thu hút du khách.
Từ thị trường Nga và Đông Âu, Nhật Bản.
Hàn Quốc đến với Bình Định.
Nhằm góp phần kích cầu du lịch nội địa.
Tối ngày hôm qua 27 tháng 6.
Tại khu vực phố đi bộ và vườn hoa Lý Thái Tổ.
Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đã diễn ra lễ hội văn hóa Hà Nội điểm đến xanh.
Chương trình do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo và Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Phối hợp thực hiện.
Đây được xem là lễ hội diễu hành.
Đường phố lớn nhất của Hà Nội.
Từ sau dịch Covid 19.
Lễ hội Hà Nội điểm đến xanh.
Nằm trong chuỗi sự kiện quảng bá.
Điểm đến văn hóa du lịch Hà Nội.
Với mục tiêu quảng bá các giá trị nghệ thuật.
Và di sản của mảnh đất Thăng Long.
Nghìn năm văn hiến.
Giới thiệu người Hà Nội thanh lịch, văn minh và thân thiện.
Mở đầu lễ hội là màn biểu diễn trống hội.
Múa lân đặc sắc và những ca khúc về Hà Nội.
Những tiết mục này thu hút sự theo dõi.
Của đông đảo khán giả xung quanh khu vực vườn hoa Lý Thái Tổ.
Thực sự là mình cảm thấy rất là vui.
Bởi vì là cũng lâu lắm rồi.
Trên cái phố đi bộ này.
Thì mới có một cái chương trình như thế này.
Tại vì là kể từ sau mùa Covid.
Thì bây giờ dân Hà Nội.
thì mới được có những cái chương trình như thế này
Để chúng tôi có thể hòa mình vào.
Và cảm nhận được cái không khí.
Đông người và náo nhiệt như thế này.
Tại lễ hội quy tụ hơn 3.000 người tham gia.
Gồm các nghệ sĩ, diễn viên, nghệ nhân.
Người thực hành di sản văn hóa phi vật thể.
Truyền thống Hà Nội và người dân thủ đô.
Tất cả những nghệ sĩ này.
Cùng tham gia diễu hành đường phố.
Lễ diễu hành đường phố mô phỏng lại những phong tục.
Tập quán xưa và nay của người Hà Nội.
Đặc biệt, đoàn diễu hành còn mô phỏng lại.
Những cán bộ chiến sĩ trong thời kỳ.
Chống dịch bệnh COVID-19 gồm có.
Bộ đội, công an, đội ngũ y bác sĩ.
Cựu chiến binh, dân phòng.
Kèm theo đó là các khối diễu hành.
Về làng nghề, thể thao, nghệ thuật.
Và cuối cùng là khối quần chúng.
Mình thấy nó rất là đẹp.
Đầy màu sắc.
Dàn mọi người diễu hành á.
Đều rất là xinh.
Lễ hội này là dịp để người dân.
Sống tại thủ đô Hà Nội thư giãn.
Và kết nối với nhau sau thời kỳ dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời còn thúc đẩy quảng bá.
Du lịch nội địa nói chung và du lịch Hà Nội nói riêng.
Được tham gia chương trình là một người con đến của quê hương Việt Nam thì em rất là tự hào. Em đã chuẩn bị cho lễ hội này trong vòng một tháng ạ. Trong bối cảnh Việt Nam chưa đón nhận khách du lịch ngoại quốc.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Thì những lễ hội và các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Đường phố như Hà Nội điểm đến xanh.
Là một giải pháp thu hút du khách.
Trên cả nước.
Hiện nay, Hà Nội đang trong giai đoạn tích cực quảng bá.
Giới thiệu điểm đến văn hóa, lịch sử với thông điệp.
An toàn, thân thiện, chất lượng, hấp dẫn.
Góp phần kích cầu du lịch nội địa.
Và liên kết với các địa phương khác.
Hy vọng là những việc làm sáng tạo.
Và ý nghĩa này sẽ được nhân rộng trong cộng đồng.
Và đến đây thì chương trình An ninh ngày mới cũng xin được kết thúc.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn